Các lực lượng công an huyện Quảng Ninh, công an xã và chính quyền xã Vĩnh Ninh, huyện Quảng Ninh của tỉnh Quảng Bình.
Đã bắt được đối tượng Lê Văn Chiễn để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào ngày 6 tháng 7 năm 2021, trên địa bàn xã Vĩnh Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Xảy ra vụ giết người nghiêm trọng, nạn nhân là bà Hà Thị Thiểu bị giết trong vườn nhà với một số vết thương trên người.
Đầu tranh bước đầu, đối tượng Lê Văn Chiến đã thừa nhận hành vi phạm tội và khai nhận do mâu thuẫn gia đình nên đã ra tay giết hại mẹ vợ.